Chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Thưa quý vị, sáng 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bà Trần Thị Hiền, 49 tuổi, mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên, bị sát hại dịp Tết Nguyên đán 2019 về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đáng chú ý trong phần xét hỏi,
Bị cáo Lường Văn Hùng bất ngờ thay đổi lời khai, khẳng định không buôn bán ma túy với mẹ nữ sinh giao gà.
Hùng thấy hối hận và có lỗi với nữ sinh nên giờ muốn nói sự thật.
Tại phần thủ tục, hội đồng xét xử hỏi đến các thành viên trong gia đình.
Bị cáo Hiền bật khóc nức nở khi nhắc đến người con gái thứ hai là CMG bị sát hại dịp Tết 2019.
Sau đó do sức khỏe không đảm bảo, bà Hiền nhờ các luật sư trình bày lại nội dung đơn kháng cáo kêu oan.
Theo đó, bị cáo Hiền cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con gái mình là không khách quan.
Có động cơ vu oan, đổ tội cho bà để biện minh, giảm nhẹ tội cho họ.
9 ngày sau khi CMG tử vong, các bị cáo như Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng chưa bị bắt.
Nên đã có thời gian bàn bạc trao đổi với nhau, nhận dạng bà Hiền để tạo dựng lời khai gian dối.
Sau này, Toán, Công, Hùng đều bị tuyên án tử hình.
Bị cáo Hiền khẳng định mình không phải là người mẹ vì tiền nên không cứu con, cũng không quen.
Vay nợ tiền hay buôn bán ma túy với Toán, Công, Hùng.
Trong ngày 30 Tết 2019, ngày CMG mất tích, không có ai gọi điện cho Hiền để đòi nợ như lời Toán và Công đã khai.
Sau khi luật sư đọc lại đơn kháng cáo, bị cáo Hiền xác nhận và tiếp tục bật khóc.
Cho biết bị cáo không thủ án gì với Toán, Hùng và Công cả.
Tội mà họ gây ra cho con gái tôi, giờ họ phải gánh hình phạt thích đáng.
Chỉ mong những người này hãy nói lên sự thật để tôi được minh oan.
Hội đồng xét xử quyết định tạm nghỉ trong 45 phút để bị cáo Hiền được ổn định tinh thần.
Sau thời gian dài nghỉ giải lao, trước khi xét hỏi, bị cáo Trần Thị Hiền.
Hội đồng xét xử yêu cầu cách ly các bị cáo khác có liên quan đến vụ án.
Trước bục khai báo, bà Hiền khẳng định giữ nguyên lời khai tại phiên tòa sơ thẩm.
Về việc không có mối liên hệ nào với bị cáo Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng.
Không có việc đặt mua hai bánh heroin và nợ tiền.
Tại phiên tòa xét xử, Lường Văn Hùng khai trong thời gian bị giam giữ.
Bản thân thấy có lỗi với bà Hiền và nữ sinh CMG nên phiên tòa hôm nay bị cáo sẽ khai thật lòng.
Hùng khai, trong thời gian tạm giam liên quan đến vụ án CMG.
Bị cáo không có liên lạc gì với bị cáo Bùi Văn Công.
Bị cáo cũng khẳng định bản thân không biết mẹ con bà Trần Thị Hiền.
Và không giao dịch mua bán ma túy với bà Hiền.
Khi hội đồng xét xử hỏi vì sao bị cáo Hùng thay đổi lời.

Bị cáo Hùng trả lời là do nằm trong trại giam, bị cáo suy nghĩ rất nhiều.
Cây ngay không sợ chết đứng, vụ án ma túy bị cáo không biết gì, không biết mặt CMG như thế nào.
Bị cáo không kháng cáo nhưng không phải có tội.
Các bị cáo khác đã ép tôi nhưng tôi là người yếu thế nên không thể làm gì, phải chấp nhận.
Sau đó Lường Văn Hùng khai việc biết mặt mẹ con bà Trần Thị Hiền là do có các người đưa ảnh cho xem trước.
Quá trình bà Hiền đăng tải các thông tin tìm con trên mạng xã hội.
Dịp Tết 2019, bị cáo không biết do không sử dụng điện thoại thông minh.
Đối với lời khai ban đầu thừa nhận cùng Bùi Văn Công bán cho bà Trần Thị Hiền hai bánh heroin.
Hùng cho biết lời khai này bị ép cung, đồng thời tiếp tục khẳng định không biết mẹ con bà Hiền là ai.
Khi đại diện Viện Kiểm sát hỏi Hùng có chứng kiến việc bà Hiền đưa tiền mua ma túy cho bị cáo Công không?
Lương Văn Hùng trả lời không biết gì cả, bị cáo chết oan nên muốn làm sáng tỏ vụ án cho đúng sự thật.
Hội đồng xét xử hỏi bị cáo Hùng có quen điều tra viên lấy lời khai không? Hùng trả lời không biết.
Hội đồng xét xử lại hỏi tiếp, trước khi bị bắt bị cáo Hùng có được gặp điều tra viên bao giờ chưa?
Bị cáo Hùng trả lời chưa gặp bao giờ, tất cả bị cáo không biết gì, bị cáo là một người nghiện.
Hội đồng xét xử hỏi bị cáo Hùng tại sao phiên tòa đã diễn ra nhiều lần nhưng không nói ra.
Hùng trả lời, đến giờ phút này, Hùng muốn nói bằng lương tâm của mình.
Hùng không buôn bán ma túy với bà Trần Thị Hiền, không sát hại Cao Mỹ Duyên.
Bị cáo Hùng thấy rất hối hận và có lỗi với em Mỹ Duyên, gia đình cô Hiền nên giờ muốn nói sự thật.
Sau lời khai trên, Lương Văn Hùng tiếp tục khẳng định không biết vụ án nữ sinh CMG bị bắt cóc, sát hại.
Hùng trình bày trước Tết Nguyên đán 2019 có mâu thuẫn với Bùi Văn Công do Công thuê Hùng xây dựng nhà.
Và hứa trả công 300.000 đồng một ngày. Sau khi thanh toán, công chỉ trả 200.000 đồng một ngày.
Do Công còn nợ hơn 1 triệu đồng nên Hùng đã bắt trộm hai con gà của Công.
Sau đó Hùng và Công đã đánh nhau nên hai người không nhìn mặt nhau.
Hùng khai bị cáo không quen biết giao dịch buôn bán gì với Trần Thị Hiền, tất cả do bị cáo công khai để hại bị cáo.
Bị cáo đã chết oan rồi nên không muốn hại người nào bị oan nữa, không muốn làm ảnh hưởng đến người khác.
Trong phiên xét xử buổi chiều, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo khác trong vụ án.
Thưa quý vị, vụ án ma túy kéo dài đến nay đã hơn 5 năm, mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên liên tục kêu oan.
Tòa sơ thẩm tuyên có tội, tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm, rồi quyết định giám đốc thẩm lại tuyên hủy một phần bản án phúc thẩm.
Sáng 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, 49 tuổi, trú tại Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bà Hiền được biết đến là mẹ của nữ sinh Giao Gà, nạn nhân trong vụ án sát hại từng gây chấn động dư luận tại tỉnh Điện Biên.
Phiên tòa từng được mở hôm 19 tháng 3, bà Hiền tiếp tục kêu oan.
Sau ít phút làm việc, phiên tòa phải hoãn vì luật sư bào chữa cho bà Hiền vắng mặt, có đơn xin vắng và đề nghị hoãn phiên tòa.
Bản thân bà Hiền có diễn biến xấu về sức khỏe, bị ngất phải đưa ra kiểm tra y tế.
Liên quan vụ án với bà Hiền còn có các bị cáo Vì Văn Toán, Lương Văn Hùng và Bùi Văn Công cùng trú tại Điện Biên.
Nhóm này bị tuyên từ 20 năm tù đến chung thân ở phiên sơ thẩm và không kháng cáo.
Đây cũng chính là những thủ phạm bắt cóc, cưỡng bức rồi sát hại con gái bà Hiền.
Người còn lại là bị cáo Vì Thị Thu, 42 tuổi, vợ Vì Văn Toán, bị tòa sơ thẩm tuyên án chung thân, kháng cáo kêu oan nhưng sau đó bị y án.
Cụ thể, năm 2019, bà Hiền bị Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bà Hiền bị cáo buộc mua hai bánh heroin từ Bùi Văn Công với giá 320 triệu đồng.
Quá trình xét xử sơ thẩm, bà Hiến liên tục kêu oan, cho rằng bị nhóm Công đổ tội.
Bị cáo nói bản thân biết rõ tác hại của chất ma túy, không muốn gieo rắc cái chết trắng cho ai.
Đồng thời cho rằng Công và Hùng âm mưu sát hại con gái bà rồi đổ tội cho bà.
Tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét đơn kháng cáo kêu oan của bà Hiền.
Tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm liên quan đến phần tội danh và hình phạt của bị cáo này.
Chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên điều tra lại. Một năm sau, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao ban hành quyết định kháng nghị giám đốc thẩm.
Đề nghị Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao xét xử giám đốc thẩm theo hướng hủy một phần bản án phúc thẩm.
Của Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội về trách nhiệm hình sự của bị cáo Trần Thị Hiền để xét xử phúc thẩm lại.
Lý do hành vi phạm tội của Công và Hùng liên quan trực tiếp đến bà Hiền.
Thế nhưng tòa phúc thẩm chỉ hủy một phần bản án sơ thẩm về tội danh hình phạt của bị cáo Hiền.
Và giữ nguyên hình phạt tội danh với bị cáo Công Hùng. Điều này không đúng quy định pháp luật.
Đồng thời nhiều vấn đề mà tòa án phúc thẩm lấy làm căn cứ để hủy án sơ thẩm và yêu cầu điều tra lại.
Là không thể điều tra được hoặc không có căn cứ hoặc không cần thiết.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao sau đó ra quyết định giám đốc thẩm, tuyên hủy một phần bản án phúc thẩm.
Của Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội yêu cầu xét xử phúc thẩm lại đối với bị cáo Hiền.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các số tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại.